Hiện nay dịch cúm gia cầm tại châu Âu, Trung Quốc, Campuchia và một số nước trong khu vực đang diễn biến phức tạp.
Nhiều ca nhiễm cúm Ah7N9 tập trung tại ba tỉnh Quảng Tây, Vân Nam và Quảng Đông, giáp biên giới Việt Nam.
Chính vì vậy, khả năng xâm nhập của dịch bệnh vào nước ta là rất cao nếu không có các biện pháp phòng chống chủ động.
Tình hình dịch cúm Ah7N9 đang lây lan rộng tại Trung Quốc.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, dịch cúm gia cầm có nguy cơ xâm nhập vào nước ta cũng như có khả năng bùng phát thành dịch tại cộng đồng.
Đây là đợt dịch thứ 5 kể từ đợt dịch đầu tiên ghi nhận năm 2013 của dịch cúm AH7N9 và cũng là đợt dịch lớn nhất từ trước đến nay.
Để phát hiện sớm, xử lý kịp thời, không để dịch lây lan, hạn chế đến mức thấp nhất trường hợp tử vong do dịch cúm Ah7N9.
Bộ Y tế đã ban hành kế hoạch hành động phòng chống dịch cúm Ah 7N9 tại Việt Nam.
Đồng thời cũng chỉ ra nhiều giải pháp nhằm giảm số lượng mắc và trường hợp tử vong như tăng cường năng lượng giám sát.
Đảm bảo đủ khả năng xét nghiệm chẩn đoán xác định, phát hiện sớm ca bệnh đầu tiên để có biện pháp cách ly, thu dung, điều trị kịp thời.
Xem xét, cập nhật hướng dẫn giám sát, phòng chống dịch cúm Ah7N9 và tăng cường công tác an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đồng thời ngành y tế sẽ thiết lập mạng lưới các bệnh viện sẵn sàng thu dung, điều trị bệnh nhân.
Có kế hoạch mở rộng các cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân theo từng tình huống dịch, tập huấn cho cán bộ điều trị.
Và điều dưỡng tại các bệnh viện về chẩn đoán và điều trị bệnh cúm Ah7N9 và sử dụng các trang thiết bị cấp cứu.
Ngoài ra, ngành y tế chủ động tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch bệnh, đảm bảo cho người dân không hoang mang.
Chủ quan và có đủ kiến thức để tự bảo vệ bản thân, gia đình và cộng đồng, tăng cường phối hợp liên ngành.
Để huy động sự tham gia phòng chống dịch bệnh của toàn xã hội.